Tại buổi tiếp Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Byung Suk vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Hoan nghênh Chủ tịch Quốc hội Park Byung Suk cùng đoàn đại biểu Quốc hội Hàn Quốc sang thăm chính thức Việt Nam với tình cảm đặc biệt sâu sắc.
Đặc biệt với tư cách là lãnh đạo cao nhất của Hàn Quốc thăm chính thức Việt Nam kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát đến nay.
Tin tưởng chuyến thăm thành công tốt đẹp, đóng góp tích cực vào việc làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Thủ tướng nêu rõ hai nước có những nét tương đồng gắn bó về văn hóa sâu sắc.
Việt Nam mong muốn tiếp tục phát triển sâu rộng hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược với Hàn Quốc.
Hàn Quốc tiếp tục là nhà đầu tư thứ nhất, đối tác thương mại và là nhà cung cấp ODA thứ hai, nước tiếp nhận lao động hàng đầu của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Byung Suk cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Nêu rõ, sau dịch bệnh COVID-19, ông vinh dự là Chủ tịch Quốc hội nước ngoài đầu tiên đến thăm Việt Nam.
Chuyến thăm này diễn ra trong bối cảnh hiện nay là nhờ Việt Nam đã kiểm soát thành công dịch bệnh COVID-19.
Thay mặt Quốc hội Hàn Quốc, ông gửi lời chia sẻ về những thiệt hại tại khu vực miền Trung do thiên tai.
Ông đề nghị quan hệ hai nước nâng tầm lên đối tác chiến lược toàn diện.
Quan tâm thúc đẩy duy trì, thúc đẩy giao lưu, trao đổi cấp cao, các cấp linh hoạt nhằm tăng cường tin cậy chính trị.
Đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu hơn nữa, không ngừng nâng cao hiệu quả hợp tác kinh tế, hỗ trợ các doanh nghiệp đầu tư làm ăn hiệu quả.
Hàn Quốc đồng tình lập trường và quan điểm của Việt Nam về vấn đề Biển Đông, trong đó có việc bảo đảm an ninh an toàn tự do hàng hải.
Tôn trọng luật pháp quốc tế vì đây là tuyến hàng hải hết sức quan trọng với Hàn Quốc.